Vừa tập trung phòng chống dịch, vừa quan tâm hộ nghèo và các gia đình có hoàn cảnh khó khăn để hỗ trợ.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tinh thần đó đã được cấp ủy, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội các cấp của thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương thực hiện trong giai đoạn dịch COVID-19 có những diễn biến phức tạp.
Ngay khi chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ được triển khai.
Một số phường trên địa bàn thành phố Hải Dương đã khẩn trương vào cuộc rà soát các hộ nghèo.
Cận nghèo, hộ kinh tế khó khăn, cuộc sống hàng ngày dựa vào việc buôn bán nhỏ để lên phương án hỗ trợ. Đối với lại cái sự hỗ trợ này rất có ý nghĩa đối với lại gia đình chúng tôi, là vì đã cấm không buôn bán, không làm.
Điển hình như Hội Chữ thập đỏ thành phố những ngày qua đã vận động tiếp nhận gần 20 tấn rau xanh.
Nhiều nhu yếu phẩm như mì tôm, gạo, dầu ăn, bột ngọt.
Để chuyển tới các hộ gia đình đang thực hiện cách ly và hộ gia đình khó khăn.

Và cũng mong muốn tới đây Hội Chữ Thập Đỏ sẽ kêu gọi được nhiều nhà hảo tâm hơn nữa.
Và cũng mong muốn được nhiều nhà có những tấm lòng nhân ái sẽ tiếp tục chung tay cùng hội.
Để góp phần đẩy lùi dịch bệnh và cũng như hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Những việc làm kịp thời, thấm đượm tinh thần nhân đạo của các cấp chính quyền thành phố Hải Dương.
Đem đến niềm tin, tạo sự đồng thuận trong xã hội, không chỉ tạo sức mạnh để thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Mà còn là sức mạnh để thành phố Hải Dương vực dậy sau khó khăn.
Hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.